Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội sáng 1 tháng 10 phát đi thông báo khẩn về tình hình dịch COVID-19.
Tại Bệnh viện Việt Đức vừa được Hà Nội đưa ra sáng nay 1 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội sáng 1 tháng 10 phát đi thông báo khẩn, đề nghị bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đã từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, 40 Tràng Thi, Hoàn Kiếm, Hà Nội từ ngày 15 đến ngày 30 tháng chín.
Cần liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất hoặc gọi đến đường dây nóng để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch covid mười chín.
hotline chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười năm hoặc chín trăm bốn mươi chín ba trăm chín mươi sáu một trăm mười năm
Theo thông báo chính thức của Sở Y tế Hà Nội, đến thời điểm sáng 1 tháng 10, Bệnh viện Việt Đức đã phát hiện một ca mắc COVID-19.
Là người nhà đi chăm bệnh nhân ở tầng 8, nhà D, khoa ung biếu. Từ 19 đến 30.
Tháng 9, ngay khi phát hiện ca mắc này, lực lượng chức năng đã lấy mẫu hơn 1.400 mẫu xét nghiệm tại nhà D.
Ngoài ra, bệnh viện cũng tổ chức lấy khoảng 3 mẫu xét nghiệm của bệnh nhân, người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế trong toàn viện.
Kết quả xét nghiệm đang chờ.
Đến nay trong khuôn viên bệnh viện Việt Đức, cơ quan chức năng mới chỉ phong tỏa tòa nhà D.
Chiều qua, CDC Hà Nội cũng đã phát đi thông báo khẩn những người đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh.
Tại tầng 8, nhà D, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, 40 Tràng Thi, Hàng Bông, Hoàn Kiếm, Hà Nội, kể từ ngày 19.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng.
Để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.